Trước đó vào khoảng 12 h 30 phút ngày 10 tháng 11, người dân phát hiện mùi hôi thối bốc ra từ căn nhà ở phường Tiền Châu, thành phố Phúc Yên.
Sau khi kiểm tra, người dân phát hiện thi thể đang trong quá trình phân hủy nặng, được bọc trong túi ni lông và bao tải giấu dưới gầm giường.
Nạn nhân là nữ giới.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xác định đối tượng Nguyễn Văn Tám, chồng của nạn nhân, là đối tượng gây án.
Tám đã bỏ trốn khỏi địa phương, di chuyển bằng máy bay đến địa bàn quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ công tác đã bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn tại địa bàn này.
Theo thông tin ban đầu mà đối tượng Tám khai nhận là do nghi ngờ vợ có người khác.
Sau khi hai vợ chồng cãi nhau, đối tượng đã bóp cổ vợ dẫn đến tử vong.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá thành công một tổ chức mang thai hộ lớn nhất khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thủ đoạn của các đối tượng là đăng tải nhiều bài viết mời chào dịch vụ mang thai hộ và tìm người mang thai hộ hiến trứng.
Nhưng không để lại thông tin liên lạc, chỉ liên hệ bằng hình thức nhắn tin riêng với những ai có nhu cầu trên khắp cả nước.
Hiện Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng có liên quan để điều tra làm rõ.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định nhóm đối tượng gồm Trương Thị Thùy Linh sinh năm 1993.
Trú tại tỉnh Bình Thuận và Trần Việt Thành sinh năm 1996, trú tại tỉnh Bắc Kạn.
Cùng thuê một căn hộ tại trung cư Nera, phường An Đông, tp Huế.
Để tiếp cận người có nhu cầu sau khi đăng quảng cáo tại các hội nhóm trên không gian mạng.
Mỗi ca mang thai hộ có giá khoảng 450 đến 600 triệu đồng, hiến trứng khoảng 25 triệu đồng, ghép thận giá khoảng 900 đến 1 tỷ 450 triệu đồng.
Việc tuyển chọn người mang thai hộ và hiến trứng thường kèm theo các yêu cầu về sức khỏe, ngoại hình và độ tuổi.
Đây là nhóm đối tượng hoạt động với nhiều hình thức tinh vi, có phạm vi hoạt động toàn quốc.
Về hoạt động mang thai hộ, Trương Thị Thùy Linh là đối tượng cầm đầu.
Trinh cùng với Thành đã tổ chức mang thai hộ cho nhiều cá nhân trên địa bàn toàn quốc.
Riêng tại tỉnh Thừa Thiên Huế, vào ngày 29 tháng 5, Trinh đã tổ chức cho một trường hợp mang thai hộ thành công.
Người mang thai hộ đã sinh được một bé trai tại Bệnh viện Trung ương Huế với hợp đồng thỏa thuận tổng cộng là 200 triệu đồng.
Thời điểm phá án, lực lượng công an còn phát hiện Trinh thuê địa điểm là phòng 905.
Trung cư Xuân Phú, phường Xuân Phú, tp Huế để nuôi hai người đang mang bầu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố bị can Trương Thị Thùy Trinh.
Trần Việt Thành về tội tổ chức mang thai hộ về mục đích thương mại, đồng thời mở rộng điều tra.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ làm 5 người chết và 3 người bị thương trên tuyến quốc lộ 20.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Dương, sinh năm 1991, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Về tội điều động người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện giao thông tham gia giao thông đường bộ.
Kết quả điều tra xác định vào ngày 30 tháng 9 năm 2023, Lê Dương đã ký lệnh vận chuyển thể hiện việc điều động Hoàng Văn Tính.
Điều khiển xe ô tô biển số 50F 483 thực hiện hành trình từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Đà Lạt.
Khi Tính đã bị công an tỉnh Lâm Đồng tước giấy phép lái xe từ ngày 5 tháng 8 năm 2023.
Khi đến đoạn đường nói trên thì xe do Tính điều khiển gây tai nạn, hậu quả 5 người chết, 3 người bị thương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ, chứng minh hành vi phạm tội của các tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nguyễn Văn Phương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thiện Thanh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố bắt tạm giam về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ vụ án, Nguyễn Văn Phương cùng với hai cán bộ Sở Giao thông Vận tải và Sở Công Thương tỉnh Cà Mau.
Nhận lời các chủ xe không đủ điều kiện đăng kiểm rồi làm giấy tờ giả, hợp thức hóa hồ sơ để đưa phương tiện đi đăng kiểm và thu lợi bất chính.
Qua kiểm tra ban đầu, qua điều tra ban đầu, Phương có liên quan đến việc làm giả 72 hồ sơ thiết kế thi công cải tạo xe cơ giới, hồ sơ khống.
Là 102 biên bản nghiệm thu xuất xưởng xe cơ giới cải tạo biên bản khống và ký xác nhận 102 biên bản kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo biên bản khống nhằm hợp thức hóa hồ sơ đăng kiểm.